Thưa quý vị, chiều nay gần 900.000 thí sinh trên cả nước đã hoàn thành môn thi cuối cùng.
Của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020 với bài thi trắc nghiệm môn ngoại ngữ kéo dài trong 60 phút.
Đây là một trong ba môn thi bắt buộc mà các sĩ tử cần hoàn thành trong kỳ thi lần này.
Theo ghi nhận của phóng viên, các thí sinh đều thấy đề thi vừa sức đối với một năm học đầy khác biệt như năm nay.
Sau khi kết thúc môn ngoại ngữ, nhiều thí sinh đã thở phào cho hay đề không quá khó.
Có thể kiếm được điểm cao, đồng thời đây cũng là môn thi cuối cùng.
Chính vì thế, tại nhiều điểm thi, không khó để bắt gặp những gương mặt rạng ngời.
Vì chính thức hoàn thành kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Bài thi cuối cùng của em hôm nay là bài thi tiếng Anh.
Thì đối với em thì em cảm thấy bài thi hôm nay khá là tương đối dễ.
Em cảm thấy đề năm nay có một chút gọi là phần dễ thở hơn so với đề năm ngoái.
Dạ, nói thật em cảm thấy rất là kiểu cảm thấy rất là thoải mái luôn ấy.
Kiểu cảm như là mình được giải tỏa khỏi những cái.
Kiểu như là bao nhiêu năm học là 12 năm học là cũng đã kết thúc rồi.
Cũng không biết là cảm thấy rất là tâm hồn rất là thảnh thơi.
Tiên là em thấy vui khi mà không còn phải sống trong cái khoảng thời gian nó áp lực như này nữa.
Tự tin vào mình, với khả năng của mình và cái mục tiêu xét tuyển đại học của em.
Những cách ăn mừng rất học trò.
Những ánh mắt, nụ cười nhẹ nhõm hơn sau chuỗi ngày ôn thi vất vả.
Những cái ôm hôn chúc mừng con hoàn thành kỳ thi.
Và có cả những lời động viên cho nhau thêm sức mạnh.
Với học sinh lớp 12, đây là khoảnh khắc hoàn thành hành trình 12 năm học tập của mình.
Để bước vào một chặng đường mới.
Vui lắm, mừng lắm ạ.
Bố rất là vui vì con gái vừa hoàn thành.
Thi tốt nghiệp xong, theo cháu thông báo lại thì làm bài rất là tốt.
Vui lắm, mừng lắm ạ.
Thông báo cho toàn gia đình cũng cùng một cái vui nhiều như.
Mình đã được đồng hành cùng con trong cả 2 ngày thi.
Phải nói là rất nhiều tâm trạng.
Lo lắng có, hồi hộp có và vui mừng cũng có.
Kết thúc cái kỳ buổi thi ngày hôm nay qua môn Anh thì cảm thấy là vẻ mặt các con rất là rạng rỡ.
Thì bố mẹ cũng cảm thấy rất là vui.
Và trong cái thời điểm mà các con vừa công tác phòng chống dịch và vừa tham gia kỳ thi.
Thì mình thấy là.
Đến ngày hôm nay các con đã hoàn thành tốt cái phần của mình.
Hai ngày thi vất vả đã kết thúc.
Như vậy là một mùa thi tốt nghiệp trung học phổ thông nữa lại qua đi.
Những câu chuyện bên lề thi cử, những ánh mắt ngóng trông dõi theo con của các bậc phụ huynh.
Những màu áo xanh tình nguyện không quản ngại mưa nắng vất vả để hỗ trợ cho những cô cậu thí sinh xa lạ.
Và cả những cái ôm, những nụ cười, những giọt nước mắt.
Đó đều là những điều đáng nhớ.
Và tất cả đều tạo nên hai chữ thành công cho một mùa thi tốt nghiệp.
Thưa quý vị, năm nay các sĩ tử đã có một kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông vô cùng đặc biệt.
Bởi khác với mọi năm, kỳ thi lần này được tổ chức trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Và kỳ thi lần này cũng được chia làm hai đợt để bảo đảm an toàn cho các thí sinh.
Các địa phương đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Nên cả hai ngày thi đều diễn ra thuận lợi, an toàn, nghiêm túc, tạo sự tin tưởng cho học sinh, giáo viên và phụ huynh. Gần 800.
70.000 thí sinh trên cả nước đã hoàn thành kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Với rất nhiều thách thức và khó khăn phải khắc phục trong điều kiện dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Nhưng kỳ thi được đánh giá là an toàn, nghiêm túc, đạt các mục tiêu mà ngành giáo dục đề ra.
Đây có thể coi là kỳ sát hạch lớn đối với giáo dục phổ thông.
Thông qua kết quả của kỳ thi xã hội có thể nhìn nhận cả quá trình đổi mới giáo dục trong giai đoạn hiện nay.
Trong bối cảnh Covid như hiện nay là một sự tính toán rất đa chiều để bảo đảm được quyền lợi của các bên liên quan, đặc biệt là quyền lợi của các thí sinh.
Cái quyền lợi này nó thể hiện ở một số các cái điểm như sau.
Thứ nhất là các em được thực hiện quyền của mình.
Ở đây là quyền được tham dự một kỳ thi mà theo quy định của luật giáo dục.
Cái quyền thứ hai các em được bảo đảm đó là các em có quyền được chăm sóc sức khỏe.
Có quyền được thi trong điều kiện an toàn nhất để ổn định được tâm lý và sức khỏe.
Để mà các em có thể làm bài tốt nhất trong khả năng của mình.
Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Các địa phương đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Nên cả hai ngày thi đều diễn ra thuận lợi, an toàn, nghiêm túc, tạo sự tin tưởng cho học sinh, giáo viên và phụ huynh.
Các hội đồng thi đều hỗ trợ tối đa, tạo điều kiện tốt nhất cho thí sinh.
Đảm bảo không để thí sinh nào vì hoàn cảnh khó khăn mà không đến dự thi.
Có thể nói là một kỳ thi diễn ra trong điều kiện cũng hết sức là phức tạp.
các hội đồng thi đều hỗ trợ tối đa tạo điều kiện tốt nhất cho thí sinh giáo viên và phụ huynh

Như vậy, với sự chung tay vào cuộc của cả xã hội, thành công bước đầu trong công tác tổ chức kỳ thi.
Sẽ là cơ sở quan trọng để đánh giá hiệu quả của quá trình đổi mới giáo dục phổ thông.
những tác động tích cực của luật giáo dục năm hai nghìn mười chín
Trong giai đoạn hiện nay.